Cơn bão số 12 đã đi qua và đây là cơn bão mạnh nhất trong rất nhiều năm trở lại đây.
Ảnh hưởng đến Tây Nguyên, gây thiệt hại nặng nề cho người dân tỉnh Đắk Lắk.
Nhưng thiệt hại này có phần là do chủ quan của người dân trong việc phòng chống bão.
Bão số 12 đã gây ảnh hưởng đến các huyện phía đông, đông nam của tỉnh Đắk Lắk.
Gây ra những thiệt hại không hề nhỏ cho khu vực này.
Toàn tỉnh có gần 170 ngôi nhà bị sập hoàn toàn và hơn 2.000 ngôi nhà bị tốc mái.
Trên 26.500 ha cây trồng các loại bị gãy đổ và ngập chìm trong nước.
Con gia cầm bị trôi, nhiều công trình giao thông, cầu cống, thủy lợi sạt lở, hư hỏng.
Và tổng thiệt hại ước tính khoảng 356 tỷ đồng. Nhìn chung được nhận được sự thông báo của tất cả như vậy là các cấp các ngành, nhưng mà dân địa phương sở tại thì đã sống quen với như vậy là không có bao giờ là mình Tây Nguyên lại Đắk Lắk lại trong vùng sâu vùng xa này có bão. Thế nên là.
Tỉnh Đắk Lắk là địa phương ít chịu sự ảnh hưởng của bão.
Vì thế người dân không có nhiều kinh nghiệm đối phó với bão.
Trước khi cơn bão số 12 ảnh hưởng đến các địa bàn Tây Nguyên.
Ngày 2 tháng 11 năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ban hành công điện.
Về việc ứng phó khẩn cấp với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Thế nhưng việc thiếu kỹ năng và sự chủ quan của người dân.
Trong việc ứng phó với bão đã dẫn đến nhiều thiệt hại đáng tiếc.
Do địa bàn tỉnh Đắk Lắk một địa bàn cũng ít khi xảy ra những cái hiện tượng về bão.
Do vậy là cái ý thức của nhân dân về cái phòng ngừa cái tác hại của bão nó cũng còn hạn chế.
Mặc dù chúng tôi đã chủ động tuyên truyền.
Nhưng mà rõ ràng là cái việc.
Do chúng ta cũng chưa thích ứng về phía chủ quan của chúng ta.
Thì cũng chưa thích ứng kịp thời, dẫn đến là những cái tác hại nó cũng khá là nặng nề.
Sau bài học của cơn bão số 12, người dân, chính quyền ra sức tập trung khắc phục hậu quả.
Cũng như tập trung tuyên truyền để người dân hiểu hơn trong việc phòng chống bão.
Và sẵn sàng ứng phó khi có thiên tai xảy ra trong điều kiện khí hậu ngày càng biến đổi như hiện nay.